Đoàn đại biểu Vương quốc Campuchia do bà Men Som On, Phó Thủ tướng Vương quốc Campuchia làm trưởng đoàn.
Đã đến chúc Tết Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Long An.
Thay mặt Vương quốc Campuchia, bà Men Somon gửi lời chúc mừng năm mới tốt đẹp nhất.
Đến Đảng bộ, chính quyền và nhân dân Long An.
Bà bày tỏ niềm tự hào và tin tưởng mối quan hệ truyền thống gắn bó giữa nhân dân Campuchia.
Việt Nam nói chung và Long An nói riêng sẽ ngày càng bền chặt, tiếp tục nâng lên tầm cao mới.
Lãnh đạo tỉnh Long An bày tỏ tình cảm trân trọng và chia sẻ thân tình về quá trình gìn giữ.
Phát huy quan hệ đoàn kết hữu nghị đặc biệt giữa hai quốc gia, đồng thời mong muốn trong tương lai.
Mối quan hệ đoàn kết hữu nghị giữa Campuchia Việt Nam và các tỉnh có chung đường biên giới với Long An.
Ngày càng được vun đắp, gắn kết, đặc biệt là hoạt động kinh tế thương mại sẽ tiếp tục phát triển.
Hỗ trợ Long An tiếp tục tìm kiếm hài cốt liệt sĩ đã hy sinh khi làm nhiệm vụ tại Campuchia.